Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong sáng ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn có mưa rào và rông.
Khu vực vùng núi có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa.
Là từ 50 cho đến 100 mm.
Riêng Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Giang.
Có nơi trên 150 mm.
Mưa lớn tập trung về đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng.
Xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 30 cho đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 13.
Mưa cũng giảm dần trên khu vực.
Vì vậy, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ từ 1 cho đến 2 độ.
Ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có mưa rông trong sáng ngày mai.
Tại khu vực vùng núi sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Riêng tại Lào Cai, Lai Châu.
Có nơi là trên 150 mm.
Thời gian mưa lớn tập trung vào đêm và sáng.
Nhiệt độ vẫn ở ngưỡng dễ chịu.
Cao nhất là 30 cho đến 33 độ.
Hai ngày sau mưa sẽ giảm.
Trên khu vực. Cùng với đó.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 31 ba mươi bốn độ.
Dự báo trong 3 ngày tới.
Đối lập với trạng thái mưa ẩm.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Các tỉnh Trung Bộ từ Nghệ An.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến.
Từ 34 cho đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ.
Là từ 10 giờ sáng cho đến 18 giờ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào.
Cho đến Phú Yên.
Cũng duy trì tình trạng nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Trong 3 ngày tới với nhiệt độ cao nhất là ba mươi.
Đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh còn lại, mức độ nắng nóng.
Sẽ đỡ gai gắt hơn.
Tại khu vực Tây Nguyên, từ ngày mai cho đến ngày 14.
Mưa sẽ thu hẹp về diện.
Mưa rào và rông phổ biến xảy ra vào cuối ngày.
Với vùng mưa tập trung chính.
Ở khu vực phía Nam.
Ban ngày sẽ có khoảng nắng gián đoạn và giảm mưa.
Nhiệt độ mát mẻ, cao nhất là 29 cho đến 32 độ.
Tại Nam Bộ mưa cũng giảm trong 3 ngày tới.
Tập trung về chiều tối và đêm.
Riêng khu vực ở ven biển Nam Bộ.
Vẫn cần đề phòng với hiện tượng.
Rông lốc xảy ra cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 31 ba mươi bốn độ.